trong khuôn viên làng Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh. Cùng lúc, người thân của nạn nhân cũng có mặt cung cấp thông tin ban đầu. Theo đó, nạn nhân được xác định là anh Bùi Duy Linh, 39 tuổi, quê Lâm Đồng. Tới khuya cùng ngày, thi thể nạn nhân được chuyển về nhà xác để khám nghiệm tử thi. Nguyên nhân vụ việc vẫn đang được điều tra làm rõ. Hiện tại, sau khi thông tin được đăng tải, trên mạng xã hội đang lan truyền rất nhiều thông tin trôi nổi không đúng sự thật về người đàn ông này.
Nguyên nhân của vụ việc đang tiếp tục được các lực lượng chức năng điều tra và làm rõ.
Chúng tôi mong rằng quý vị và các bạn không nên quá hoang mang.
Hãy theo dõi những cập nhật mới nhất trên kênh YouTube của chúng tôi.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại ở những nội dung tiếp theo.